các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nên sau khi mưa tạnh, anh Kha cùng một số người dân hiếu kỳ ra xem thì phát hiện một hố to có đường kính khoảng 3 mét, sâu gần 2 mét, gần đó đất văng tung tóe, người dân nhặt được nhiều mảnh vỡ bằng kim loại.
Theo nhận định của Ban Chỉ huy quân sự huyện cho rằng đó có thể là quả bom 105 ly.
Cũng theo anh Nguyễn Văn Việt ở gần vụ nổ cho biết, trên mảnh ruộng gần nhà anh có người dùng máy rà mìn đi tìm ve chai và cũng phát hiện hai quả bom dưới lòng đất nên rất lo sợ, rất mong sự vào cuộc của cơ quan chức năng tháo gỡ để đảm bảo cho người dân.